Tin quốc tế, Ukraine vừa qua đã thông báo áp đặt thêm các lệnh trừng phạt nhằm vào 182 công ty của Nga và Belarus cùng với 3 cá nhân.
Theo Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, tài sản của các công ty trên tại Ukraine đã bị phong tỏa.
Bất động sản của họ sẽ được sử dụng vào mục đích quốc phòng của Ukraine.
Các công ty bị trừng phạt chủ yếu hoạt động trong lĩnh vực vận tải hàng hóa, cho thuê phương tiện và sản xuất hóa chất.
Kể từ khi Nga mở chiến dịch quân sự tại Ukraine vào cuối tháng 2 của năm ngoái, Ukraine đã trừng phạt hàng trăm cá nhân và công ty của Nga và Belarus.
Trước đó vào ngày 7 tháng 1, Tổng thống Zelensky cũng đã ký sắc lệnh áp đặt các biện pháp trừng phạt 119 người, trong đó có nhiều người nổi tiếng trong lĩnh vực văn hóa ở Nga.